Covid-19 hiện nay. Dịch bệnh còn diễn biến phức tạp và có thể sẽ có thêm những chiến sĩ công an chính quy nơi cơ sở mãi mãi không thể về nhà. Nhưng vì sự an toàn và an dân, gần 45.000 công an chính quy trên khắp mọi miền đất nước.
Vẫn tận tụy, gắn bó với công việc, vững vàng niềm tin và ý chí nơi tuyến đầu chống dịch.